Bắt đầu từ ngày hôm nay 25 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng giấy đi đường mẫu mới cho các nhóm đối tượng được phép di chuyển trong thời gian thực hiện siết chặt giãn cách do Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an các cấp ký ban hành.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh, trong ngày đầu áp dụng giấy đi đường mới, ghi nhận tại các chốt kiểm soát trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Cách mạng tháng 8, Trường Chinh, Phạm Văn Đồng.
Đa số người lưu thông qua các chốt kiểm soát vẫn sử dụng mẫu giấy đi đường cũ theo công văn 2800 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trước đó, ngày 24 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã có thông báo hướng dẫn về đổi mẫu giấy đi đường mới, gửi đơn vị quản lý là đầu mối liên hệ, tiếp nhận và tập hợp thống kê, lập danh sách các đối tượng có liên quan, đủ điều kiện được cấp giấy phép lưu thông trên đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, do ngày đầu áp dụng mẫu giấy đi đường mới nên lực lượng chức năng tại các chốt đã linh động cho người dân sử dụng mẫu giấy cũ được tiếp tục lưu thông, đồng thời nhắc nhở tuyên truyền cho người dân sử dụng mẫu giấy đi đường mới.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định tiếp tục dừng mọi hoạt động đến 8 giờ ngày 5 tháng 9 năm 2021, đồng thời bổ sung một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 26 tháng 8 đến 8 giờ ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quyết định 2788 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân thực hiện nghiêm ai ở đâu, ở đó. Trong 10 ngày tới, thành phố sẽ cách ly theo vùng dựa trên cơ sở xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời, thành phố cũng bổ sung điều chỉnh một số hoạt động mà người dân được phép tham gia. Cụ thể, công ty thương mại đầu mối, trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Được bố trí tối đa 100%
Số người làm việc, cơ quan nhà nước bố trí 10%, nhà máy cơ sở sản xuất bố trí 30% số người làm việc, thực hiện nghiêm ba tại chỗ.
Đối với người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, giao hàng công nghệ được phép hoạt động từ 6 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng Covid-19 và xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Đối với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp dừng hoạt động, được bố trí tối đa 3 người để xử lý công việc cần thiết liên quan đến các thủ tục hành chính.
Tài chính. Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kế hoạch xét nghiệm SARS-CoV-2 phù hợp với từng vùng và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tùy vào tình hình thực tế sẽ có biện pháp khôi phục kinh tế, xã hội phù hợp với từng giai đoạn.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, trú ấp Thạnh Trị, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đóng trên địa bàn khóm 4 phường 1, thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lúc này Phan Thanh Thơm dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.
Tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài hoàn tất hồ sơ trình Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Xử phạt vi phạm hành chính 75 triệu đồng đối với 5 người tụ tập ăn nhậu trong địa bàn khi đang thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối ngày 24 tháng 8, Công an phường Trảng Dài phối hợp với lực lượng chức năng của phường phát hiện 5 người gồm Phạm Mạnh Thương, 40 tuổi.
Phạm Bá Quốc 33 tuổi, Cao Anh Khoa 39 tuổi.
Văn Hùng 48 tuổi và chủ nhà Ngô Ngọc Mạnh 42 tuổi cùng chú tỉnh Đồng Nai đang tụ tập ăn nhậu tại hiên nhà của Mạnh ở khu phố 4B phường Trảng Dài.
Tại thời điểm kiểm tra, cả 5 người đang tụ tập ăn nhậu chung một bàn tròn trong lúc khu vực này đang thực hiện phong tỏa để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn đã lập biên bản vi phạm hành chính, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa xử phạt 15 triệu đồng mỗi người.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người theo quy định tại Nghị định số một trăm.
NDCP của chính phủ.
Thưa quý vị, việc thiếu ý thức của một số người dân, doanh nghiệp, thậm chí là cán bộ công vụ đã làm cho dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Và diễn biến phức tạp tại một số tỉnh thành. Điều này không những ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh mà còn gây tâm lý lo lắng trong nhân dân.
Xử lý nghiêm các hành vi có cố tình làm lây lan dịch bệnh chính là biện pháp hữu hiệu để góp phần ngăn chặn và phát sinh dịch bệnh.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào chiều 22 tháng 8, Công an thành phố Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ thủy sản Thành Tâm, có địa chỉ tại khóm 6, phường 1, thành phố Cà Mau.
Cụ thể, công ty Thành Tâm đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền, vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 20 tháng 8, qua test nhanh, phát hiện một nữ công nhân dương tính.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau cũng đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Văn Trí.
Sinh năm 1993 về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, xảy ra tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Vào ngày 2 tháng 7, Trí đi từ thành phố Hồ Chí Minh, vùng có dịch bệnh COVID-19 về nhà.
Thế nhưng trong thời gian cách ly tại nhà, Trí đã không tuân thủ quy định và đã tiếp xúc với những người trong gia đình.
Đến ngày 7 tháng 7, chỉ có kết quả xét nghiệm dương.

Sau đó tất cả bốn người thân trong gia đình đều có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chỉ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, tính đến nay, Công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố 3 vụ án hình sự.
Trong đó có 2 vụ khởi tố về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Công tác phòng chống dịch bệnh, ví dụ như là trốn khỏi nơi cách ly này, rồi là không tuân thủ các quy định về cách ly y tế, rồi về các cái quy định về giãn cách xã hội, rồi từ chối, trốn tránh các biện pháp cách ly, rồi các biện pháp cưỡng chế cách ly.
Hoặc là khai báo y tế gian dối, khai báo y tế không trung thực dẫn đến là làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng, cho người khác thì bị xử lý trách nhiệm.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng, xảy ra tại ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi.
Cụ thể, một bác sĩ mở phòng khám tư khi khám điều trị cho một bệnh nhân đã không thực hiện đủ vai trò trách nhiệm của mình.
Không sàng lọc tư vấn, không thực hiện đầy đủ khuyến cáo của Bộ Y tế để báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra và ngăn chặn.
Làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn xã Ngọc Chánh và Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi.

Và đồng thời cũng tuyên truyền vận động cho nhân dân trong cái khu vực đó để thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, tất cả người dân hãy chung tay cùng cơ quan chức năng thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe, tính mạng cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện.
Ea Súp tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đôi vợ chồng có hành vi tàng trữ và mua bán ma túy với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giam là Sùng Thị Dây và Mùa A Cha, cùng chú tại xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Sau một thời gian theo dõi, tổ công tác công an huyện đã bắt quả tang Dây đang vận chuyển hai cục và hai gói ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp tại chỗ.
Tổ công tác đã bắt quả tang Mùa A Cha cũng đã tàng trữ một gói ma túy.
Qua điều tra, Sùng A Dây khai nhận đã đến huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk mua một bánh heroin và 362 viên ma túy tổng hợp của một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch về sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện ở địa phương.
Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Tân Hòa đã bắt giữ hai đối tượng là Kim Phước Lộc, 29 tuổi và Trần Thanh Trọng, 24 tuổi, cùng chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương để điều tra về.
Hành vi sử dụng súng tự chế săn bắn động vật hoang dã trái phép.
Vào trưa ngày hôm qua, trong lúc lực lượng kiểm lâm huyện Đồng Phú đang tuần tra kiểm soát rừng tại tiểu khu 387 thuộc ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú thì phát hiện hai đối tượng trên có mang theo súng tự chế để săn bắn động vật hoang dã.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm hai xe máy, một súng tự chế và đạn.
Kiểm lâm huyện Đồng Phú đã bàn giao hai đối tượng cùng vật chứng cho công an xã Tân Hòa.
Do hai đối tượng này đã tạm trú tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa trước khi tỉnh Bình Phước thực hiện chỉ thị 16 nên không phải đưa đi cách ly tập trung.
Liên quan đến vụ việc làm lây lan dịch bệnh tại xã Ngọc Chánh và xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể vào chiều ngày 16, sáng ngày 17 tháng 8, một cháu bé sinh năm 2010 trú tại xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi có biểu hiện nôn ói, được gia đình đưa đến phòng khám của bác sĩ tại xã Thanh Tùng.
Tại đây, bệnh nhi được bác sĩ này trực tiếp khám, bán và tiêm thuốc điều trị mà bỏ qua việc sàng lọc, điều tra yếu tố dịch tễ của bệnh nhân để báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra và ngăn chặn lây lan dịch bệnh trên địa bàn xã Ngọc Chánh và Thanh Tùng.
Hiện cháu bé đang là bệnh nhân F, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Dịch diễn biến phức tạp, khi mà cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn thì những người ở tuyến đầu chống dịch cũng phải đối diện với vô vàn nguy hiểm.
Với các chiến sĩ công an, đây cũng là quãng thời gian mà họ phải gác lại việc riêng, kìm nén cảm xúc nhớ nhà, nhớ người thân để dành toàn bộ thời gian, tâm trí và công sức cho nhiệm vụ đặc biệt trong trận chiến với kẻ thù vô hình.
Gia đình này có ba thế hệ gồm hai cháu nhỏ, bố mẹ hai bé và bà nội chung sống.
Thế nhưng gần 3 tháng nay, không chỉ những bữa cơm mà mọi sinh hoạt và quây quần bên nhau chỉ còn lại giữa bà và cháu.
Những thành viên còn lại là những chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố cũng như là ban chỉ huy công an quận.
Thì bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong việc là công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ của công an phường 5 luôn luôn là đề cao tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Thì qua đó là gác lại chuyện gia đình cá nhân, bản thân chúng tôi là trên phương diện là luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch.
Cũng ở tuyến đầu chống dịch, dù không phải trực tiếp làm nhiệm vụ tại các chốt.
Nhưng đại úy.
Lê Thị Xuân Quỳnh.
Vợ đại úy Phạm Xuân Tuyền.
Ngoài hoàn thành tốt các công việc tại trụ sở công an phường.
Cũng tích cực tham gia nhiều hoạt động phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường và quận.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan.
Thì trực chiến 100% tại đơn vị để cùng thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16.
Thì ngoài những công việc vẫn làm hàng ngày.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các điểm tiêm ngừa.
Và cùng với cảnh sát khu vực đi vận động, hỗ trợ vận động người dân thực hiện nghiêm túc chỉ.

Mặc dù làm cùng ngành và nhà gần đơn vị.
Thế nhưng suốt gần 3 tháng qua.
Vợ chồng chưa được gặp nhau.
Hai con chưa được gặp bố mẹ.
Có chăng cũng chỉ đôi lần tranh thủ ghé nhà.
Nhưng cũng chỉ nhìn nhau từ xa.
Cũng như bao người khác.
Xa nhà, xa con là sẽ nhớ.
Những lúc như vậy.
Chiếc điện thoại là niềm an ủi.
Giúp các thành viên trong gia đình được xích lại gần nhau.
Và những nỗi nhớ niềm thương cũng phần nào được sang sẻ.
Có nhớ mẹ nhiều không?
Anh hai đâu?
Cho mẹ nói chuyện với anh hai với.
Mẹ chào anh hai.
Con

Đó, sáng nay con có học bài không?
Bài luôn.
Ở nhà với em có ngoan không?
Ở nhà phụ bà coi em nè.
Không có được bắt nạt em nha.
Phải nhường đồ chơi với em nghe chưa?
hết dịch mẹ về với xô nha

Nha. Cả chồng cả vợ yên tâm chống dịch, ở nhà tám có mẹ lo cho hai cháu.
Để sớm coi thế là hết dịch.
Để Sài Gòn trở lại.
Con cảm ơn mẹ nhiều.
Rồi, rồi.
Khỏe nha.
Đồng chí Quỳnh thì đồng chí là có hai con nhỏ.
Là hiện trong cái thời gian qua thì đồng chí luôn túc trực.
Cùng với các đồng chí trong đơn vị là ở tại công an phường.
Tuy là vất vả nhưng đồng chí cũng cố gắng là khắc phục khó khăn.
Đồng chí cũng là có chồng là trong lực lượng công an cũng.
Hiện nay cũng tham gia phòng chống dịch.
Thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Trong cuộc chiến đầy gian khổ.
Với kẻ giặc vô hình là dịch Covid-19.
Họ, những chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu.
Đã tạm gác lại những niềm vui riêng bên gia đình.
Người thân vì nhiệm vụ chung.
Và để họ, những người chiến sĩ công an nói riêng.
và lực lượng phòng chống dịch Covid 19 nói chung.
Sớm có lại những bữa cơm đoàn viên cùng gia đình.
Mỗi chúng ta, những người dân.
Hãy tuân thủ mọi quy định về công tác phòng chống dịch.
Của chính quyền các cấp đề ra.
Ba đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Sáng qua tại khu vực ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Bùi Minh Tâm.
Huỳnh Văn Chí và Huỳnh Văn Lĩnh cùng chú tại huyện Phú Tân.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận vào tháng 4 năm ngoái.
Đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm thuê.
Đến nay do hết việc làm nên tìm cách nhập cảnh trái phép.
Trở về Việt Nam thì bị bắt.
Sau khi ra quyết định xử phạt hành chính 12 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông đã bàn giao ba đối tượng.
Cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện An Phú.
Để đưa đi cách ly theo quy định.
Lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển số lượng lớn thiết bị y tế.
Phục vụ phòng chống dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chiếc xe này đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện.
Dạng sáng ngày 22 tháng 8, lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 24H.
Lưu thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng đi Hà Nội.
Chở nhiều loại hàng hóa.
Trong đó có các thiết bị y tế đựng trong các thùng cắt tông ghi chữ nước ngoài.
Lái xe Lý Văn Thu ở Lào Cai không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
20 giờ tối ngày 22 tháng 8 thì có được lệnh của giám đốc bên công ty.
Là công ty ấy là của Nguyễn Tuấn Anh đi xuống Hà Nội giả hàng.
Và trong thời gian đi trên đường bị lực lượng chức năng dừng xe và kiểm tra hàng hóa.
Thì em không có giấy tờ để chứng từ hàng hóa này.
Em biết điều đấy là sai trái.
Và nhưng mà.
Trước khi em nhận xe thì em không hề biết là hàng hóa trên xe là hàng cấm.
Kiểm tra nhanh chiếc xe này, cơ quan công an xác định trên xe chở theo các loại hàng hóa bao gồm.
Sản phẩm nghi là bộ van máy thở, 6.750 sản phẩm nghi là bộ test sars cov hai.
Và hàng nghìn sản phẩm hàng hóa khác.
Qua làm việc với cơ quan chuyên môn của Sở Y tế Phú Thọ, xác định các sản phẩm và thiết bị y tế trên.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Theo quy định.
Quá trình kiểm tra, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 24H00486 vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nghi là thiết bị y tế.
Và các sản phẩm hàng hóa khác không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chúng tôi đã lập biên bản tạm giữ, hiện đang củng cố hồ sơ làm rõ.
Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận xe ô tô này đã được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai cấp thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên luồng xanh.
Để được vận chuyển những hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Tuy nhiên, đối tượng Nguyễn Tuấn Anh ở Lào Cai đã thuê lại để sử dụng vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo một số nội dung đối với các chủ phương tiện vận tải như sau.
Thứ nhất, đề nghị mọi người dân nói chung, chủ phương tiện vận tải nói riêng.
Phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.

Bán hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, các chủ phương tiện vận tải. Trong.

Quản lý sử dụng phương tiện vận tải của mình phải tuyệt đối chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Khi cho thuê phương tiện vận tải hoặc thuê người điều khiển phương tiện vận tải thì phải quản lý chặt chẽ, nêu cao ý thức cảnh giác, không để các đối tượng xấu lợi dụng phương tiện vận tải của mình để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Không được cấu kết, móc nối, thông đồng với các đối tượng xấu.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đang phối hợp với các ngành chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt thành công hai đối tượng truy nã là Nguyễn Ngọc Tú và Nguyễn Ngọc Tín là em ruột của Tú, cùng trú tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của công an, tối ngày 18 tháng 5 năm 2020, Tú và Tín có mâu thuẫn với vợ chồng anh Đơn Phi Long ở.
Huyện Tân Châu, tỉnh An Giang. Cả hai anh em đã mang theo dao đánh và chém anh Phong nhiều nhát, gây thương tích 16% rồi bỏ trốn.
Đến ngày 23 tháng 8, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Tú khi đang làm công nhân ở khu công nghiệp Nhân Trạch 6.
Từ lời khai của Tú, lực lượng công an tiếp tục bắt được Tín đang lẩn trốn tại một công trình ở xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, hầu hết người dân đều ở trong nhà.
Một đối tượng đã đóng vai là nhân viên viễn thông leo lên nóc nhiều tòa nhà trung cư trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để cắt trộm dây cáp đồng tiếp địa của hàng loạt hệ thống chống sét, bán phế liệu lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng vừa bị ban quản lý cùng cư dân trung cư Thái Hà Con Sim phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ.
Để dễ bề trộm cắp, Phạm Thanh Nhàn đã tự lập nên một công ty viễn thông với đầy đủ giấy tờ, con dấu.
Thế nhưng chỉ có Nhàn là thành viên duy nhất, vừa làm giám đốc, vừa làm nhân viên.
Để có thể di chuyển trong thời gian giãn cách, Nhàn tự ký và đóng dấu vào giấy đi đường mang tên mình.
Sau đó tìm đến các khu trung cư cao tầng với danh nghĩa là nhân viên viễn thông, lên được sân thượng.
Đối tượng này đã dùng cưa sắt và kìm cắt rời toàn bộ hệ thống dây tiếp địa bằng đồng ra khỏi các cột thu lôi chống sét.
Sau đó giấu gọn vào ba lô, đem bán sắt vụn lấy tiền tiêu xài.
Em đi đo có cái tọa độ ở trên sân thượng trần sân thượng ạ.
Có nhìn thấy các cái dây đồng để nhìn thấy dễ dễ lấy nên ra sinh ra cái ý xấu là đã cắt trộm dây.
Còn ngoài ra thì không thì bọn em vẫn đi đo các cái tọa độ để lắp đặt trạm.
Sinh ra cái lòng sinh tham.
Tổng cộng em đã lấy được 271 cân.
Xong thì về mang đi bán sắt vụn.
Bán thì cũng tùy thời điểm, có thời điểm thì là được 170, 130, rồi 180, có lần được 182, 88.
Em tổng bán số đồng đến đi em đã thu được tầm hơn 30 triệu ạ.
Để có thể ra vào chót lọt các khu trung cư được bảo vệ nghiêm ngặt giữa mùa dịch.
Nhàn tự làm thẻ dân cư có gắn chip, sau đó đi thang máy lên sân thượng.
hiện đối tượng cùng toàn bộ tăng vật của vụ án đã được cơ quan công an tạm giữ để điều tra
theo điều một trăm bảy mươi ba bộ luật hình sự hành vi lợi dụng dịch bệnh để trộm cắp tài sản có giá trị từ hai trăm linh triệu đồng đến dưới năm trăm linh triệu đồng có thể bị phạt tù từ bảy đến mười năm năm
Theo điều 173 Bộ luật hình sự, hành vi lợi dụng dịch bệnh để trộm cắp tài sản có giá trị từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.